Chỉ vì mâu thuẫn trong việc mua bán vé số, đối tượng đã dùng dao đâm nạn nhân nguy kịch.
Vụ việc xảy ra vào ngày hôm qua tại trung tâm thương mại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể, Nguyễn Văn Thành, chú huyện Phú Riềng hành nghề bán vé số xảy ra mâu thuẫn với Hoàng Văn Vinh.
Cùng chú địa phương dẫn tới xô xát. Thành đã rút con dao bấm thủ sẵn trong người đâm Vinh.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng rất nguy kịch.
Còn Thành đã đến công an xã Bù Nho đầu thú.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vào tối ngày hôm qua cho biết đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn khiến ba người tử vong.
Vụ cháy xảy ra nhà dân trong ngõ 98 Khúc Thừa Dụ, phường Vĩnh Niệm.
Đáng chú ý, sau khi phát hiện cột khói bốc lên từ ngôi nhà, người dân tiếp cận thì phát hiện.
Cổng nhà bị khóa và bên trong có người kêu cứu.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường.
Khống chế ngọn lửa giải cứu được một người đàn ông.
Tuy nhiên, vụ việc đã khiến cho ba người tử vong, gồm hai nữ và một nam.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nguyễn Văn Mến trú tại quận Cẩm Lệ vừa bị lực lượng phối hợp của công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Từ tháng 7 năm 2022, Mến lập các tài khoản Facebook lấy tên Dương Ngọc Mai.
Hàng Bãi Nhật, Ngọc Mai.
Đăng bài giao bán xe đạp cũ, xe đạp thể thao.
Với lời quảng cáo hấp dẫn cùng mức giá rẻ hơn thị trường.
Mến đã dụ được nhiều người chuyển tiền cọc mua hàng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm bị bắt, Mến đã chiếm đoạt được gần 200 triệu đồng của nhiều bị hại trên cả nước.
Sử dụng để mua ma túy và chơi game online.
Phân tích mẫu vật của 17 con lợn chết tại cơ sở giết mổ ở huyện Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã phát hiện mẫu dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở có hai nhân viên đang giết mổ 17 con lợn chết.
Tất cả đã biến đổi màu sắc và được giết mổ không đảm bảo vệ sinh.
Qua làm việc, chủ cơ sở đã không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động giết mổ.
Cũng như chứng minh nguồn gốc của số lợn trên.
Nếu không bị phát hiện thì số lợn này sẽ được chế biến thành thực phẩm để bán ra thị trường.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
16 tháng 2 1953, 16 tháng 2 2023, Nhà hát Công an Nhân dân xây dựng vở kịch Cận vệ.
Vào tối ngày hôm qua, Nhà hát Công an Nhân dân đã tổ chức buổi báo cáo tổng duyệt vở kịch Cận vệ.
Đến dự buổi tổng duyệt có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các cục đơn vị thuộc Bộ Công an và các cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Vở kịch Cận vệ xây dựng nhân vật Hoàng Năm, người lính cảnh vệ công an nhân dân gặp hoàn cảnh khó khăn.
Con bị bệnh tim, không đủ kinh tế chữa trị. Giữa lúc đó, tội phạm kinh tế đã tìm gặp anh Năm.
Tiếp cận hối lộ để đạt được mục đích. Trong sự đấu tranh, giằng xé giữa tính mạng của con và đạo đức.
Nghề nghiệp, người lính ấy đã vượt lên hoàn cảnh, gửi tài liệu đến Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu, đưa các tội phạm ra ánh sáng. Bên cạnh đó, người lính Hoàng Năm đã sẵn sàng.
Lấy thân mình đè lên quả lựu đạn khi bị tội phạm trả thù để đảm bảo an toàn cho người dân.
Những người sẵn sàng hy sinh mạng sống để bảo vệ mục tiêu, bảo vệ đối tượng cảnh vệ. Và chúng tôi muốn kể một câu chuyện, đây là những lá chắn sống, sẵn sàng hy sinh tính mạng để bảo vệ mục tiêu. Hình ảnh người chiến sĩ cảnh vệ công an trong tác phẩm lần này cũng được xây dựng đa chiều với những.
Cuộc đấu tranh nội tâm gay gắt. Vở kịch được khởi công và dàn dựng trong thời gian ngắn.
Anh chị em nghệ sĩ thuộc Nhà hát Công an Nhân dân đã phải khắc phục khó khăn để hoàn thiện vở diễn.
Với mong muốn mang đến một món ăn tinh thần mới cho cán.
hình ảnh người chiến sĩ cảnh vệ công an trong tác phẩm lần này cũng được xây dựng đa chiều với những cuộc đấu tranh nội tâm gây gắt
Buổi chiếu này thì chúng tôi cũng cảm nhận được cái hình ảnh trong những cái công việc bình thường của mình.
Hàng ngày nhưng mà được đưa lên sân khấu với những góc độ nghệ thuật và chúng tôi cũng cảm thấy rất tự hào.
Bởi vì chúng tôi cũng đã có những hy sinh thầm lặng trong sự nghiệp bảo đảm an toàn trật tự xã hội.
Cũng như trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Theo kế hoạch, sau buổi tổng duyệt, ekip giản dựng sẽ tiếp thu ý kiến đóng góp.
Tiếp tục hoàn thiện trước khi công diễn chính thức vào ngày 12 tháng 12 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Vở kịch lần này được kỳ vọng với tài năng của đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Và các nghệ sĩ, chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Cận vệ sẽ truyền tải được thông điệp nhiều ý nghĩa, tiếp tục xây dựng được những hình ảnh đẹp hơn nữa.
Về người chiến sĩ công an trên sân khấu, nhất là trong cuộc chiến chống tham nhũng.
Sẵn sàng hy sinh để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Đoàn công tác khối hậu cần kỹ thuật của Bộ Công an đã tổ chức lễ dâng hoa dâng hương.
Tưởng niệm tại khu di tích lịch sử Công an Nhân dân, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh và hương hồn các anh hùng liệt sĩ Công an Nhân dân.
Đoàn đã báo cáo về thành tích đã đạt được trong suốt 75 năm qua.
dù là thời chiến hay thời diễn
Chiến hay thời bình, lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Là một bộ phận quan trọng trong hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng hậu cần kỹ thuật.
Luôn khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, lập nhiều chiến công xuất sắc.
Trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng cũng như trong công cuộc đổi mới.
Và xây dựng đất nước, được đánh giá cao và trao tặng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã đến chia sẻ, động viên các y bác sĩ của Bệnh viện Y học cổ truyền.
Bộ Công an hiện đang tổ chức thăm khám và cấp phát thuốc miễn phí cho 200 người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Tại xã Yên Bình, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Kiến hôm nay, phiên tòa xét xử.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo.
Trong vụ lừa đảo rửa tiền sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã bắt đầu phiên xét xử với phần đọc cáo trạng.
Trong số 23 bị cáo bị đưa ra xét xử, có đến 13 bị cáo được bổ nhiệm.
Chức danh giám đốc công ty Alibaba và các công ty trực thuộc công ty Alibaba.
Bằng nhiều thủ đoạn, Nguyễn Thái Luyện đã chỉ đạo các nhân viên cấp dưới.
Chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Đã có gần 5 người tham dự phiên tòa, trong đó có gần 4 bị hại.
Một triệu bút lục hồ sơ đựng trong 140 thùng hồ sơ.
Những con số cho thấy quy mô chưa từng có trong một vụ án.
Do số lượng nạn nhân rất lớn, tòa đã phải tống đạt giấy triệu tập và có kế hoạch điểm danh riêng.
Ngay trong chiều qua, nhiều bị hại vẫn đến tòa án mang theo hồ sơ để làm thủ tục tham gia phiên tòa xét xử.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra liên tục.
Kể cả thứ Bảy và Chủ nhật, tùy vào diễn biến, kéo dài đến đầu tháng 1 năm 2023.
Ngay sau khi nhận được tin báo tố giác tội phạm của một người dân về việc bị một số đối tượng ép lên xe ô tô.
Rồi đánh đập và yêu cầu trả số tiền 2,5 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã vào cuộc tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Nhằm xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.
Tám đối tượng có liên quan đến vụ việc đã bị công an thành phố Hà Tĩnh làm rõ triệu tập.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận biết được thông tin chị Hà Thị Thuận từ Vũng Tàu về thành phố Hà Tĩnh có việc riêng.
Vào khoảng 8 giờ ngày 4 tháng 12, các đối tượng đi từ thị xã Kỳ Anh ra thành phố Hà Tĩnh để gặp chị Hà Thị Thuận để yêu cầu thanh toán tiền nợ.
Tại đây, Nguyễn Hoàng Diệu, sinh năm 1974, yêu cầu chị Thuận phải thanh toán khoản nợ.
Mà trước đây chị Thuận đã giới thiệu cho một người đàn ông đến.
Tuy nhiên, người đàn ông này hiện đang thi hành án nên không có khả năng thanh toán khoản nợ.
Do vậy, Diệu yêu cầu chị Thuận phải có trách nhiệm thanh toán khoản nợ trên cho chị gái mình.
Chị Thuận không đồng ý trả nợ nên bị các đối tượng đánh đập, dọa cắt gân tay, gân chân.
Do quá hoảng sợ nên chị Thuận đã đồng ý xác nhận khoản nợ và chịu trách nhiệm thanh toán khoản nợ.
Theo điều tra ban đầu, Diệu là đối tượng cầm đầu, đã có hai tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho biết.
Lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Khiến ba người tử vong xảy ra tại căn nhà tạm trong ngõ 98 Khúc Tổ Dụ.
Trước đó buổi trưa ngày 8 tháng 12, người dân khu phố Khúc Thở Dụ thuộc phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, phát hiện ngọn lửa kèm theo cột khói đen bùng lên từ ngôi nhà tạm giữa cánh đồng.
Nhiều người dân địa phương tới hiện trường phát hiện cổng ngôi nhà tạm bị khóa, bên trong có người kêu cứu.
Ngay sau đó, người dân đã báo chính quyền địa phương và tìm cách phá cửa cứu người.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường.
Khống chế ngọn lửa, cứu được một người đàn ông ra khỏi đám cháy và đưa tới viện cấp cứu.
Tiếp tục kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện có ba người tử vong, gồm hai nam, hai nữ, một nam.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an phường thành phố Hải Phòng đang phối hợp với công an quận Lê Trân điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp.
Sạt lở bờ sông Cổ Chiên, đoạn từ vàm sông Mương Lộ đến rạch Bà Bóng, chiều dài 700 m, thuộc tổ 9 tổ 10.
Ấp Bình Thuận 1, xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Quyết định nêu rõ công bố tình huống khẩn cấp sạt lở bờ sông Cổ Chiên, đoạn từ vàm sông Mương Lộ đến rạch Bà Bóng.
Với mức độ sạt lở, sạt lở nguy hiểm. Lý do công bố tình huống khẩn cấp, ngăn chặn hậu quả có thể xảy ra do thiên tai.
Cho đến nay, phạm vi sạt lở được công bố chiều dài khoảng 350 m, rộng khoảng 160 m, tổng diện tích ước sạt lở khoảng 41.516 m.
Trong đó phần đất bãi bồi ước khoảng 2.600 m hai. Tổng số hộ bị ảnh hưởng là 22 hộ.
Với 109 nhân khẩu. Trong đó số hộ ảnh hưởng trực tiếp hoàn toàn 12 hộ với 58 nhân khẩu.
Số hộ đang ở trong vùng nguy hiểm có nguy cơ ảnh hưởng là 10 hộ với 51 nhân khẩu.
Tài sản bị thiệt hại là 12 căn nhà, một nhà kho, tất cả bị chìm xuống sông, ước tổng thiệt hại khoảng 35 tỷ đồng.
Lãnh đạo địa phương cũng cho biết đang xem xét đi đến quyết định dừng khai thác trên sông Cổ Chiên.
Đoạn gần khu vực được công bố tình.